Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp đại sứ Timor Leste Jorge Trindade Neves de Camões đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam và tiếp Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài đại sứ Timor Leste hoàn thành tốt nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những đóng góp của đại sứ trong việc củng cố và làm sâu sắc hơn quan hệ Việt Nam Timor Leste.
Chủ tịch nước khẳng định chính sách của Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ với Timor Leste trong khuôn khổ song phương cũng như đa phương.
Trên cơ sở những kết quả đã đạt được cùng với những hiểu biết và kinh nghiệm về Việt Nam, Chủ tịch nước đề nghị thời gian tới Timor Leste hoàn tất thủ tục nội bộ để hiệp định thương mại song phương ký năm 2013 sớm có hiệu lực.
Đại sứ Jorge Trindade Neves de Camoy mong muốn thời gian tới hai bên tiếp tục hợp tác chặt chẽ với nhau.
Trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị, ngoại giao, qua đó đưa quan hệ hai nước ngày càng phát triển. Đại sứ khẳng định dù trên cương vị nào luôn là cầu nối đưa quan hệ hai nước ngày càng phát triển.
Tại buổi tiếp ông Ousmane Dione, Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam, Chủ tịch nước đề nghị ông Ousmane Dione trong thời gian tới sẽ tập trung cung cấp nguồn lực giúp Việt Nam thực hiện các định hướng đã đề ra trong các báo cáo của Đại hội Đảng lần thứ 12.
Chủ tịch nước đề nghị Ngân hàng Thế giới phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chính phủ để bảo đảm xây dựng được những chương trình, dự án đáp ứng tốt nhất với nhu cầu cấp thiết và mang lại giá trị gia tăng cao.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và sử dụng hiệu quả vốn vay của cộng đồng quốc tế nói chung và Ngân hàng Thế giới nói riêng, và luôn có các biện pháp nhằm tăng cường giám sát, quản lý các nguồn vốn này.
Ông Ousmane Dione bày tỏ vinh dự được nhận nhiệm vụ tại Việt Nam và cam kết tiếp tục thúc đẩy.